Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự diễn đàn cấp cao và triển lãm quốc tế về công nghiệp 4.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương và hơn 2.000 đại biểu gồm đại sứ, đại diện các tổ chức quốc tế.
Các chuyên gia hàng đầu thế giới và các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.0 đang bùng nổ, tác động đến nhiều quốc gia.
Chính phủ các nước hết sức quan tâm và đã chủ động ban hành các chiến lược phát triển 4 cho riêng mình.
Cách mạng công nghiệp 4 đã mang lại cơ hội cho nền công nghiệp số hóa, giúp tăng năng suất lao động.
Cải thiện hệ thống kết nối thông tin, tiết kiệm chi phí và giảm thiểu thời gian xử lý.
Mang lại lợi ích lớn cho nhà nước, doanh nghiệp và người dân.
Tuy nhiên, cách mạng công nghiệp lần thứ tư cũng đặt ra nhiều thách thức.
Đòi hỏi chính phủ và doanh nghiệp Việt Nam phải có đổi mới mạnh mẽ.
Thì hiện mới có 82% các doanh nghiệp của ngành đang ở vị trí mới nhập cuộc.
Trong đó có 61% doanh nghiệp đứng ngoài cuộc và 21% doanh nghiệp mới bắt đầu có hoạt động để tiếp cận với các công nghệ số.
Đây được xem là nghiên cứu đầu tiên của Việt Nam về đánh giá sự sẵn sàng tiếp cận với cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Của các doanh nghiệp sản xuất công nghiệp dựa trên số liệu đánh giá thực chứng.
Tại diễn đàn, các ý kiến đánh giá đều cho.
Rằng cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 là thách thức chung của quốc gia.
Và đối với nước đang phát triển như Việt Nam thì thách thức đó lại càng lớn.
Hiện Bộ Công Thương đang là bộ đi đầu trong cải cách và bộ này cũng là bộ đầu tiên có bản báo cáo chi tiết.
Về mức độ sẵn sàng tiếp cận với cuộc cách mạng 4 của các doanh nghiệp sản xuất công nghiệp ngành công thương.
Trong phần tọa đàm, các diễn giả từ chính phủ, bộ ngành và các chuyên gia quốc tế đã trả lời các câu hỏi.
Và ngay tại đây, các doanh nghiệp đã đề xuất một.
các doanh nghiệp đã đề xuất một số chính xác và kế hoạch triển khai các chương trình hành động trong thời gian tới
Để Việt Nam chủ động tham gia bắt kịp được xu hướng công nghệ, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp.
Thuộc mọi thành phần kinh tế đẩy nhanh ứng dụng cách mạng công nghiệp 4.0 nhằm nâng cao khả năng cạnh tranh của mình.
Trước khi dự diễn đàn, Thủ tướng đã dự khai mạc triển lãm quốc tế về công nghiệp 4.0 và đi tham quan các gian hàng.